Trong ngày mai, các tỉnh thành ở miền Bắc chịu ảnh hưởng của rìa phía tây nam khối không khí lạnh suy yếu lệch đông.
Kết hợp với rãnh gió Tây ở độ cao khoảng 5.000 m.
Nên những cơn mưa sẽ xuất hiện diện rộng ở khu vực Bắc Bộ.
Trong đó các tỉnh vùng núi có khả năng xuất hiện mưa rào và rông.
Ở phía đông bắc bộ trời rét, vùng núi có nơi rét đậm trong ngày 15 và ngày 16.
Khi mức nhiệt không vượt quá mức là 24 độ, có nơi còn cao hơn.
Sang ngày 17, cùng với sự tăng cường của khối không khí lạnh nên nhiệt độ giảm thêm.
Cảm giác rét sẽ tăng lên khi nhiệt độ cao nhất giảm về mức là từ 17 đến 20 độ.
Vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rào nhiều nơi trong 3 ngày tới.
Trong đó tập trung vào ngày mai.
Nhiệt độ tại khu vực này trong hai ngày 15 và ngày 16 không vượt quá mức là 24 độ.
Trời rét, vùng núi rét đậm.
Sau đó sang ngày 17 thì trời sẽ rét sâu hơn nữa.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 18 đến 21 độ.
Khu vực Bắc Trung Bộ như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Hai ngày tới thì có mưa nhỏ vài nơi về đêm và sáng.
Sang ngày 17 thì mưa có xu hướng gia tăng.
Trong ngày có lúc có mưa và nhiệt độ cũng giảm hơn, trời rét.
Còn khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Ngày 15 và ngày 16 thì có mưa vài nơi, trời rét về đêm và sáng.
Từ ngày 17 thì do tác động của khối không khí lạnh tăng cường.
Nên mưa sẽ gia tăng nhẹ trên khu vực.
Nhiệt độ trong cả 2 ngày tới cao nhất là từ 20 đến 23 độ.
Ở phía Nam có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ giảm từ 1 đến 2 độ trong ngày 17.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ có mưa vài nơi trong 2 ngày tới.
Và sẽ tăng nhẹ về lượng trong ngày 17.
Về nhiệt độ cao nhất sẽ không vượt quá mức là từ 27 đến 30 độ.
Phần phía Bắc sẽ thấp hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong cả 3 ngày tới trời hầu như là không mưa.
Ngày thì có nắng và chênh lệch nhiệt độ ngày đêm mức cao.
Về đêm và sáng nhiệt độ thấp nhất trong khoảng là từ 15.
đến 18 độ.
Còn nhiệt độ cao nhất ngày không vượt quá mức là 30 độ.
Nơi nắng nhiều và nền nhiệt cao nhất vẫn là các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Tại đây trong những ngày tới trời không mưa.
Nắng đến từ sớm và kéo dài trong ngày.
với mức nhiệt cao nhất ở mức là từ ba mươi đến ba mươi ba độ
mươi đến ba mươi.

với mức cao cao nhất ở mức cao nhất